Khi giá cà phê Robusta trong nước đã giảm xuống mức thấp kỷ lục trong vòng 10 năm.
Dự báo hoạt động xuất nhập khẩu bị đình trệ khắp nơi do dịch bệnh gia tăng.
Đã buộc nhiều cảng giao hàng hóa phải đóng cửa sẽ khiến cho giá cà phê chưa thể phục hồi ngay.
Nhiều hãng hàng không thông báo sẽ triển khai bay nội địa trở lại từ ngày 16 tháng.
Thời điểm kết thúc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, Vietjet Air cho biết song hành với việc bay nội địa trở lại từ ngày 16 tháng.
Hãng đưa ra nhiều chương trình khuyến mại để đáp ứng nhu cầu khách hàng.
Vietnam Airlines phát thông báo sẽ tăng cường chuyến bay từ ngày 16 đến ngày 24 tháng 4.
Từ hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng như một số đường bay ngách.
Bamboo Airways cũng tái triển khai hoạt động khai thác đường bay nội địa từ ngày 16 tháng 4.
Trong đó đặc biệt tăng cường tần suất bay trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Lên 7 chuyến khứ hồi một ngày.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Và tình hình triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố cho thấy số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Đã tăng 2% trong quý I.
Cụ thể có gần 35.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường trong quý 1 vừa qua.
Các lĩnh vực có tỷ lệ doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh tăng cao.
Gồm kinh doanh bất động sản, ngành nghệ thuật, vui chơi và giải trí.
Du lịch, dịch vụ lưu trú và ăn uống, vận tải kho bãi.
Bên cạnh đó, số lượng doanh nghiệp thành lập mới trong quý 1 cũng có xu hướng chững lại.
Không chỉ các doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp tổng công ty lớn cũng đang đứng trước nguy cơ.
Không còn khả năng tự cân đối được thu chi.
Tính đến hết quý 1 vừa qua, doanh thu của gần một nửa trong tổng số 19 đơn vị.
Đã giảm hơn 27.000 tỷ đồng so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo kịch bản xấu nhất được đặt ra.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp dự báo.
Nếu năm nay dịch bệnh tiếp tục kéo dài.
Giá dầu không phục hồi, doanh thu của 19 tập đoàn.
Tổng công ty sẽ giảm khoảng 280.000 tỷ đồng so với kế hoạch.
Để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bộ Tài chính đang đề xuất cắt giảm 50 đến 70% phí, lệ phí.
Liên quan đến khởi sự kinh doanh để thúc đẩy phát triển doanh nghiệp.
Bộ Tài chính đang phối hợp cắt giảm nhiều loại phí lệ phí.
Miễn lệ phí môn bài đối với hợp tác xã.
Liên hợp tác xã nông nghiệp và doanh nghiệp.
Hộ gia đình, cá nhân thành lập mới, chi nhánh.
Địa điểm kinh doanh và doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thành lập trong thời gian doanh nghiệp được miễn lệ phí môn bài.
Bộ cũng đề xuất giảm 70% mức thu lệ phí.
Đăng ký doanh nghiệp, giảm 67% mức phí công bố thông tin doanh nghiệp.
50 70% phí thẩm định cấp sửa đổi.
Bổ sung giấy phép hoạt động bưu chính.
Tổng số phí, lệ phí cắt giảm trong thời gian còn lại của năm 2020.
Khoảng 500 tỷ đồng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đề xuất.
Doanh nghiệp du lịch vừa và nhỏ, chủ homestay và người lao động mất việc làm.
Trong cơ sở lưu trú du lịch cần được nhận hỗ trợ từ gói 62.000 tỷ đồng.
Để vượt qua khó khăn.
Cụ thể, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề xuất hỗ trợ gói tài chính.
Cho các doanh nghiệp du lịch trong việc hoàn hủy tour.
Gói tài chính này sẽ hỗ trợ doanh nghiệp phát hành phiếu mua tour.
Có thời hạn 12 đến 18 tháng với giá trị tương đương tour mà khách hàng đã đặt.
Nhưng không thể thực hiện chuyến đi do dịch bệnh hoặc bất khả kháng khác.
Đồng thời đề nghị Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không.
Hỗ trợ doanh nghiệp lữ hành giải phóng tiền đặt cọc mua vé máy bay.
Trong thời gian dịch bệnh, kiến nghị cho phép doanh nghiệp du lịch và người lao động.
Chậm nộp bảo hiểm xã hội năm 2019, năm 2020 đến hết tháng 6 năm.
Điều chỉnh quy định về quyền lợi bảo hiểm thất nghiệp năm 2000.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.